Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp Tổng thư ký ASEAN Lê Lương Minh.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ghi nhận những kết quả tích cực trong xây dựng cộng đồng ASEAN.
Đồng thời cho rằng đây là bước đầu, chặng đường phía trước còn dài.
Còn nhiều việc phải làm để ASEAN trở thành mái nhà chung của khu vực.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng đánh giá cao đóng góp của Ban thư ký ASEAN.
Của cá nhân Tổng thư ký Lê Lương Minh.
Thủ tướng cho rằng thời cơ với ASEAN rất lớn nhưng nguy cơ cũng rất nhiều.
Thủ tướng đề nghị Viện Nghiên cứu Kinh tế ASEAN và Đông Á RIA đi cùng Tổng thư ký ASEAN lần này.
Cần tập trung nghiên cứu các giải pháp thu hẹp khoảng cách giữa các thành viên ASEAN.
Tăng cường kim ngạch thương mại giữa các nước thành viên.
Tổng thư ký ASEAN Lê Lương Minh cho biết, ông cùng với lãnh đạo RIA đến Hà Nội.
Tham dự tọa đàm kinh tế 50 năm ASEAN, AEC và cơ hội cho doanh nghiệp Việt Nam.
Ông nêu rõ, năm 2017 có ý nghĩa hết sức quan trọng đối với ASEAN và Việt Nam.
Sự hội nhập ASEAN của Việt Nam.
Hết sức nhanh chóng, thể hiện nỗ lực của Việt Nam tạo ra thị trường và thúc đẩy đầu tư.